Từ 18 h ngày 7 tháng 12 đến 18 h ngày 8 tháng 12, Hà Nội ghi nhận 709 ca mắc covid mười chín.
Trong đó có 243 ca tại cộng đồng, 329 ca tại khu vực cách ly và 137 ca tại khu phong tỏa.
Phân bố 709 bệnh nhân tại 245 xã phường thị trấn thuộc 28 trên 30 quận huyện như sau.
Đống Đa 177, Đông Anh 86, Gia Lâm 46, Hoài Đức 41, Thường Tín 34, Thanh Xuân 27, Hoàng Mai 25.
Chương Mỹ 23, Hai Bà Trưng 23, Bắc Từ Liêm 21, Cầu Giấy 18, Hà Đông 16, Nam Từ Liêm 15, Sơn Tây 15.
Tây Hồ 15, Thanh Trì 15, Mê Linh 14, Long Biên 12, Quốc Oai 11, Thạch Thất 11, Ba Đình 10, Đan Phượng 9, Hoàn Kiếm 9.
Sóc Sơn 9, Phú Xuyên.
Thanh Oai 8, Ba Vị 6, Ứng Hòa 5. Phân bố 243 ca cộng đồng tại 138 xã phường thuộc 27 trên 30 quận huyện như sau.
Đống Đa 42, Đông Anh 22, Hoài Đức 19, Hoàng Mai 19, Chương Mỹ 15, Hai Bà Trưng 15, Gia Lâm 11, Hà Đông 10, Sơn Tây 9, Cầu Giấy 8, Thanh Trì 9, Thường Tín 8, Tây Hồ 7, Ba Đình 6, Long Biên 6, Bắc Từ Liêm 5, Quốc Oai 5, Sóc Sơn 4, Thạch Thất 4, Hoàn Kiếm 3, Mê Linh 3, Nam Từ Liêm 3, Ba Vì 2, Phú Xuyên 2, Phương Liên 2, Thanh Oai 2, Thanh Xuân 2.
Cộng dồn số ca mắc covid mười chín tại.
Hà Nội trong đợt dịch thứ tư từ ngày 29 tháng 4 đến nay là 15.255 ca, trong đó số ca mắc ghi nhận ngoài cộng đồng là 5.847 ca, số mắc là đối tượng đã được cách ly là 9.408 ca.
Trước việc liên tiếp vượt 400 ca Covid một ngày, nhiều người dân lo ngại Hà Nội có tính đến phương án giãn cách diện rộng.
Trả lời câu hỏi này, lãnh đạo CDC Hà Nội cho rằng một trong những nguyên nhân khiến F gia tăng trong thời gian qua là do bộ phận người dân chưa thực hiện nghiêm các quy định phòng.

Hà Nội đã thay đổi trong chiến lược chống dịch, đặc biệt các biện pháp cách ly, điều trị.
Thành phố đã cho phép cách ly F1 và điều trị F thể nhẹ và không triệu chứng tại nhà.
Về vấn đề này, Giám đốc Sở Y tế Hà Nội Trần Thị Nhị Hà cho rằng, khi thành phố chuyển sang trạng thái thích ứng an toàn, linh hoạt và kiểm soát hiệu quả dịch bệnh.
Thì số mắc tăng lên là khó tránh khỏi. Điều này nằm trong dự liệu của chính quyền.
Theo bà Hà, thành phố đã xây dựng kịch bản tình huống có 100 ca mắc, ý thức phòng dịch không chủ quan của người dân và sự quyết liệt của chính quyền địa phương là yếu tố rất quan trọng.
Hà Nội vẫn kiên định với các giải pháp trong công tác chống dịch như tại tuyến y tế cơ sở, thực hiện điều tra, truy vết một cách sớm nhất.
Khi phát hiện F, nhân viên y tế sẽ tiếp cận sớm nhất, nhanh nhất để đáp ứng dịch vụ y tế cho người dân, bà Hà thông tin.
Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Việt Hùng, Phó Chủ tịch Hội Kiểm soát nhiễm khuẩn Hà Nội cho rằng.
Mặc dù số ca nhiễm COVID-19 tại Hà Nội những ngày qua liên tục tăng cao, nhưng trong tầm kiểm soát, không đáng lo ngại.
Bên cạnh đó, thành phố đã cho phép triển khai điều trị F, cách ly F1 tại nhà.
Quan trọng nhất với Hà Nội lúc này làm sao để triển khai tốt nhất việc điều trị f tại nhà.
Theo ông Hùng, thành phố cần nắm rõ tỷ lệ người bị nhiễm covid mười chín nặng, ra soát trường hợp cao tuổi.
Tăng cường truyền thông để người cao tuổi chưa tiêm vaccine đi tiêm.
Nhiều người nhiễm sẽ quá tải hệ thống điều trị, nhưng cho điều trị tại nhà để củng cố lại hệ thống.
Và điều trị từ xa sẽ giải quyết được việc, không lo bị quá tải.
Đưa ra khuyến cáo, Phó giáo sư tiến sĩ Nguyễn Huy Nga, nguyên Cục trưởng Cục Y tế Dự phòng Bộ Y tế cho biết.
Nước ta đã xác định thích ứng an toàn với dịch bệnh, vì vậy nếu có triệu chứng.
Người dân cần phải đi khám ngay để được hướng dẫn và điều trị kịp thời.
Đồng thời, ông Nga cũng cho rằng đối với các doanh nghiệp, đơn vị sản xuất.
Cần có xét nghiệm định kỳ cho công nhân, người lao động để phát hiện ngăn chặn dịch bệnh kịp thời.
Bên cạnh đó, khi đã tiêm đủ liều vaccine, đặt miễn dịch cộng đồng, không có nghĩa là không thể nhiễm bệnh.
Mọi người vẫn cần tuân thủ 5K và quy định phòng chống dịch của ngành y tế.
Chính quyền địa phương nếu không muốn rơi vào tình trạng mất kiểm soát.
Chuyển sang diễn biến mới nhất về tình hình dịch khá căng thẳng ở Hà Nội.
Mới đây, sau khi vượt ngưỡng hơn 700 ca, Ủy ban Nhân dân thành phố Hà Nội cho biết.
Tùy theo cấp độ dịch, thành phố có thể hạn chế hoặc dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu.
Theo đó, trước diễn biến phức tạp của tình hình dịch bệnh COVID-19 trong những ngày gần đây.
Với số lượng ca covid mười chín mắc mới ngoài cộng đồng tiếp tục tăng cao.
Ủy ban nhân dân tp Hà Nội vừa ban hành văn bản về việc triển khai các biện pháp.
Phòng chống dịch covid mười chín theo phương châm bốn tại chỗ.
Theo đó, thành phố đề nghị Ủy ban nhân dân quận, huyện, thị xã chỉ đạo các lực lượng chức năng.
Trên địa bàn khẩn trương triển khai trạm y tế lưu động để thu dung cách ly.
Quản lý theo dõi điều trị người nhiễm covid mười chín f tại nhà và tại các cơ sở tại chỗ của quận, huyện, thị xã.
Ngoài ra, các địa phương thành lập tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để hỗ trợ các trạm y tế lưu động, gồm các lực lượng tình nguyện của phụ nữ.
Đoàn thanh niên, sinh viên, giáo viên tuổi dưới 50 đã được tiêm đủ liều vaccine phòng covid mười chín thực hiện nhiệm vụ.
Cụ thể, tiếp nhận thông tin từ người nhiễm covid mười chín tại nhà theo quy định, lấy mẫu xét nghiệm.
Hướng dẫn các biện pháp thực hiện cách ly tại nhà, ghi chép các thông tin nhận được từ người cách ly tại nhà.
Thông báo ngay cho các cán bộ y tế của trạm y tế lưu động và các nhiệm vụ khác được giao.
Được hưởng các chế độ phòng chống dịch theo quy định từ nguồn ngân sách địa phương theo phương châm bốn tại chỗ.
Trung tâm y tế các quận, huyện, thị xã chịu trách nhiệm tập huấn, hướng dẫn cho tổ hỗ trợ theo dõi người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Để theo dõi sức khỏe cho người nhiễm covid mười chín tại nhà.
Ủy ban nhân dân các quận, huyện, thị xã ra soát, tiếp tục triển khai có hiệu quả việc cách ly tại nhà cho đối tượng tiếp xúc gần F1.
Theo hướng dẫn của thành phố và Bộ Y tế về việc giảm thời gian cách ly, thí điểm cách ly F1 tại nhà, quản lý điều trị bệnh nhân COVID-19.
Đặc biệt, thành phố yêu cầu các quận huyện đánh giá.
Cấp độ dịch tại địa phương trên quy mô xã, phường, thị trấn và nhỏ nhất có thể kịp thời điều chỉnh.
Bổ sung các biện pháp hành chính phù hợp, bảo đảm công tác phòng chống dịch theo từng cấp độ.
Trong đó bao gồm việc hạn chế hoặc dừng hoạt động các dịch vụ không thiết yếu trên địa bàn, tùy theo cấp độ dịch.
Như các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, các hoạt động sự kiện tập trung đông người.
Báo cáo ban chỉ đạo phòng chống dịch thành phố theo quy định.
Hiện tại, Hà Nội vẫn đang cho phép các hoạt động tập thể dục ngoài trời.
Cắt tóc gội đầu, hàng ăn được bán tại chỗ đến 21 giờ hàng ngày.
Tuy nhiên, các hoạt động như vũ trường, quán bar chưa được mở cửa trở lại.
Theo thống kê của Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế, cập nhật đến ngày 4 tháng 12.
Hà Nội có 4.651 trường hợp nhiễm covid mười chín đang phải điều trị tại bệnh viện.
Tuy nhiên trong số này có tới 3.902 người chỉ diễn biến nhẹ, thậm chí không xuất hiện triệu chứng.
Con số này chiếm khoảng 83,8 tổng số bệnh nhân covid mười chín.
Tại Hà Nội. Các trường hợp diễn biến từ trung bình đến nặng, nguy kịch chỉ chiếm gần 20%.
Cụ thể, thành phố đang điều trị cho 699 bệnh nhân covid mười chín ở mức độ trung bình.
50 trường hợp diễn biến nặng, nguy kịch, 46 ca phải thở oxy qua mặt nạ, gọng kính.
Hai người phải thở máy không xâm lấn, một ca thở máy xâm lấn và một người cần lọc máu.
Như vậy, tỷ lệ bệnh nhân COVID-19 diễn biến nặng tại Hà Nội là tương đương với cả nước.
Kết quả này phần nào đã thể hiện được hiệu quả của vaccine với cộng đồng.
Tuy nhiên, số ca mắc mới tại thủ đô trong thời gian qua liên tục tăng cao.
Điều này dẫn tới số ca diễn biến nặng cũng sẽ tăng lên.
Theo báo cáo của Sở Y tế Hà Nội, trong thời gian gần đây, số lượng F ở Hà Nội liên tiếp tăng nhanh.
Trái ngược với hồi đầu tháng 11, từ sau ngày 15 tháng 11, số ca nhiễm ở thủ đô liên tục ở ngưỡng trên 100 ca.
Số ca nhiễm trong ngày cao nhất tại Hà Nội lên tới 628 trường hợp vào hôm 4 tháng 12.
Liên quan đến điều trị các bệnh nhân covid mười chín.
Ngày 21 tháng 11, Sở Y tế Hà Nội đã có công văn khẩn gửi ubnd các quận, huyện, thị xã.
Về hướng dẫn triển khai cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín tại các địa phương.
Trước đó, Ubnd Hà Nội đã quyết định kể từ ngày 17 tháng 11.
Thí điểm thu dung điều trị bệnh nhân COVID-19 không triệu chứng và triệu chứng nhẹ trên địa bàn xã, phường, thị trấn.
Theo hướng dẫn mới ban hành của Sở Y tế Hà Nội, cơ quan này đề nghị ubnd cấp quận.
Phối hợp chỉ đạo các đơn vị chức năng trên địa bàn triển khai thành lập cơ sở thu dung điều trị người bệnh covid mười chín.
Gọi là trạm y tế lưu động, không triệu chứng và triệu chứng nhẹ tại các địa bàn xã, phường và thị trấn.
Các trạm y tế lưu động này được thu dung khám và điều trị cho f nhẹ, không có triệu chứng tại quận, huyện, thị xã.
Đồng thời, phát hiện sớm, xử trí cấp cứu, kịp thời chuyển viện khi người bệnh tiến triển ở mức độ vừa và nặng.
Sở Y tế nêu rõ, các trạm y tế lưu động không tiếp nhận các F là phụ nữ mang thai, người mắc bệnh lý nền.
Chỉ tiếp nhận f không có triệu chứng lâm sàng hoặc ở mức độ nhẹ.
Các triệu chứng lâm sàng không đặc hiệu như sốt, ho khan, đau họng, nghẹt mũi, mệt mỏi, đau đầu, đau mỏi cơ hay tê lưỡi.
Bệnh nhân đồng thời không có các dấu hiệu của viêm phổi hoặc thiếu oxy, nhịp thở dưới 20 lần một phút.
SPO2 trên 96.